Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 22 năm 2019 quy định về tố cáo và giải quyết tố cáo trong Công an Nhân dân.
Theo đó, cá nhân có quyền tố cáo với cơ quan, đơn vị, cá nhân có thẩm quyền trong Công an Nhân dân về hành vi vi phạm pháp luật của cơ quan, đơn vị, cán bộ, chiến sĩ công an.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ, công vụ gây thiệt hại hoặc đe dọa gây thiệt hại đến lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, cá nhân, tổ chức.
Các cơ quan, đơn vị, cá nhân trong Công an Nhân dân có thẩm quyền giải quyết tố cáo trong phạm vi nhiệm vụ, quyền hạn của mình.
Có trách nhiệm giải quyết tố cáo theo đúng quy định của pháp luật, áp dụng biện pháp cần thiết nhằm ngăn chặn thiệt hại có thể xảy ra.
Bảo đảm an toàn cho người tố cáo, người thân của người tố cáo, đồng thời xử lý nghiêm minh cơ quan, đơn vị, cán bộ, chiến sĩ công an, cơ quan, tổ chức cá nhân khác có hành vi vi phạm.
Theo Nghị định 22, trong thời hạn 7 ngày làm việc kể từ ngày ra kết luận nội dung tố cáo, quyết định xử lý hành vi vi phạm pháp luật bị tố cáo.
Người giải quyết tố cáo trong Công an Nhân dân có trách nhiệm công khai kết luận nội dung tố cáo.
Việc công khai phải đảm bảo bí mật về thông tin người tố cáo và những nội dung thuộc bí mật nhà nước.